Thanh tra Chính phủ đã ký quyết định thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Trong công tác quản lý nhà nước về xuất khẩu gạo thời gian vừa qua.
Thời gian thanh tra là từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 5 năm 2020.
Và nếu cần thiết có thể thanh tra những nội dung liên quan trước hoặc là sau thời kỳ thanh tra.
Thời hạn thanh tra kéo dài trong 35 ngày kể từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Liên quan đến hoạt động xuất khẩu gạo được dư luận quan tâm trong thời gian gần đây.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cũng đề nghị làm rõ việc Tổng cục Hải quan mở hệ thống thông quan hàng hóa tự động.
Từ lúc giờ ngày 12 tháng 4 là có dấu hiệu tiêu cực hay lợi ích nhóm hay không.
Và có tuân thủ theo đúng quy định của luật quản lý ngoại thương hay không.
Tiếp tục với những thông tin khác, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Truy nã bị can Ngô Hồng Minh với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Bị can Ngô Hồng Minh sinh ngày 29 tháng 2 năm 1960 tại Bắc Ninh.
Giới tính nam, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo không.
Nghề nghiệp, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng và Đô thị Dầu khí.
Số chứng minh nhân dân 022583523, cấp ngày 10 tháng 12 năm 2000.

Trong thời kỳ Mỹ ngụy thực hiện chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh, lực lượng cơ yếu của ta.
Trong đó có các cán bộ cơ yếu Công an Nhân dân đã tổ chức các mạng lưới liên lạc.
Phối hợp hiệp đồng chiến đấu giữa các tổ chức cơ yếu, bảo đảm bí mật, chính xác.
Kịp thời phục vụ công tác lãnh đạo, chỉ đạo, chỉ huy trong các trận đánh của toàn chiến dịch.
Trong suốt cái thời gian ở chiến trường, tôi thường được mã dịch những bức điện chỉ đạo của Bộ Công an.
Và những bức điện báo cáo của An ninh Trung ương Cục đối với Bộ Công an.
Thì phải nói rằng ngày đêm có điện là làm, mà thường làm việc vào ban đêm.
Làm việc ở dưới hầm trong điều kiện ánh sáng rất khó khăn.
Chỉ có cái đèn dầu hỏa tỏa ra một cái vùng sáng rất nhỏ trước mặt mình thôi.
Tài liệu khóa mã thì nhỏ, cho nên là đòi hỏi cái sự tập trung rất cao và đòi hỏi cái độ chính xác nữa.
Để làm sao mình phát đi bức điện.
Mà báo cáo cho thật chính xác, đảm bảo bí mật mà thật chính xác, đồng thời cũng phải đảm bảo cái độ nhanh chóng của nó.
Cán bộ cơ yếu công an miền Bắc và an ninh miền Nam ở nhiều địa bàn khác nhau.
Từ các căn cứ chiến đấu, vùng giải phóng đến tận sào huyệt của kẻ thù ở Sài Gòn.
Đã mưu trí dũng cảm bảo vệ tài liệu mật mã, chuyển báo bí mật an toàn về Bộ.
Công an, hàng nghìn nguồn tin tình báo.
Có giá trị chiến lược giúp Bộ Chính trị, Đảng đoàn và lãnh đạo Bộ Công an kịp thời đánh giá tình hình.
Và chỉ đạo sâu sát đối với cách mạng miền Nam.
Để chuẩn bị cho cuộc tổng tiến công nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 19.
Lực lượng cơ yếu Công an Nhân dân hai miền Nam Bắc đã mã dịch.
Chuyển báo kịp thời và an toàn nhiều tài liệu quan trọng của lãnh đạo Bộ Công an.
Công tác liên lạc mật mã được đảm bảo hoàn toàn bí mật.
Với cái trình độ kỹ thuật mật mã lúc bây giờ.
Mà cơ yếu của công an sử dụng là không thể đi, không thể mở được.
Thế thì chính Bộ trưởng đã chỉ đạo cái việc thay đổi kỹ thuật này.
Và sau này chúng tôi biết rằng chính là cái sự chuẩn bị cho cái Mậu Thân năm 1968.
Chính tôi đã dịch những bức điện của bộ về gợi ý quản lý đô thị mới giải phóng.
Tức là đã có cái tầm nhìn chuẩn bị cho cái giải phóng miền Nam từ Mậu Thân năm 1968.
Nhưng mà mãi đến năm 1975 chúng ta mới đạt được cái mục tiêu này, giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Trong những năm tháng chiến tranh khốc liệt tại chiến trường miền Nam.
Mặc dù gặp muôn vàn khó khăn, gian khổ, chiến trường chia cắt, địch đánh phá dữ dội.
Và sử dụng nhiều phương tiện trinh sát, thu tin mã thám hiện đại.
Các cán bộ cơ yếu Công an Nhân dân ở các địa bàn vẫn anh dũng chiến đấu.
Sẵn sàng hy sinh tính mạng của mình, quyết tâm bảo vệ an toàn tài liệu.
Không để mất mát, không để lọt vào tay địch. Cùng với công tác mã dịch điện.